Nếu như Mỹ đang đứng đầu thế giới khi có hơn 61 triệu ca nhiễm, 837.000 ca tử vong.
Thì ngày hôm qua, Ba Lan đang phải chấp nhận sự thật về số ca tử vong vượt mức 100.000 ca.
Trên tổng số hơn 4 triệu ca mắc mới.
Chính phủ Ba Lan vào ngày 11 tháng 1 thông báo số ca tử vong do Covid-19 kể từ đầu dịch đến nay.
Đã vượt mốc 100.000 và nước này thuộc nhóm các nước có tỷ lệ tử vong do Covid-19 cao nhất trên thế giới.
Đến nay, chỉ khoảng 63% dân số trưởng thành của Ba Lan đã tiêm đủ liều vaccine ngừa COVID-19.
Một trong những mức thấp nhất trong Liên minh châu Âu.
Chính phủ Ba Lan hiện kêu gọi người dân tiêm vaccine, tuy nhiên không áp dụng yêu cầu.
Phải có giấy chứng nhận tiêm vaccine khi tham gia các hoạt động xã.